Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do Thứ trưởng Lê Văn Thanh làm trưởng đoàn.
Đã về làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam về công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp nCoV.
Trong những doanh nghiệp và cơ sở sản xuất có người lao động nước ngoài, đặc biệt là lao động Trung Quốc.
Đoàn công tác yêu cầu ngành Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hà Nam tiếp tục công tác giám sát.
Theo dõi, báo cáo cập nhật dịch bệnh tại những khu vực có lao động đến từ vùng dịch.
Các doanh nghiệp có người lao động Trung Quốc phải phối hợp chặt chẽ với ngành chức năng địa phương.
Thực hiện giám sát, theo dõi dịch bệnh và khai báo y tế theo đúng quy định nhằm ngăn chặn nguy cơ dịch bùng phát.
Hà Nam đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh các cấp, tỉnh đã quyết định cho học sinh nghỉ học.
Tạm dừng các lễ hội chưa khai mạc, cách ly, theo dõi, khai báo y tế đối với tất cả những người lao động trở về từ vùng dịch.